Theo thống kê của các cơ quan chức năng của tỉnh Thừa Thiên Huế thì trên địa bàn hiện có gần 10.000 người dân địa phương.
Đi làm ăn ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh trở về chưa quá 14 ngày.
Bên cạnh đó cũng có một số bộ phận người dân ở vùng có dịch di tản về Huế bằng phương tiện cá nhân.
Việc này sẽ làm tăng nguy cơ lây nhiễm chéo dịch bệnh trên địa bàn.
Với điều kiện cơ sở vật chất hiện tại, Thừa Thiên Huế chưa thể đặt ra khả năng tổ chức cách ly tập trung cho số người này.
Nên trước mắt đã kêu gọi tự cách ly tại nhà, đồng thời giao trách nhiệm cho chính quyền các địa phương, cơ sở y tế, công an.
Tăng cường giám sát, tổ chức cách ly, lấy mẫu xét nghiệm đối với những trường hợp có những biểu hiện bất thường về sức khỏe.
Ngoài ra, lãnh đạo tỉnh sẽ tìm phương án phối hợp với các địa phương lân cận để kiểm soát, hạn chế người dân đi lại trên tất cả các phương tiện.